Thực hiện nghị định số 55 của Chính phủ, thời gian qua tỉnh Cà Mau triển khai có hiệu quả chính sách tín dụng.
Tạo điều kiện thuận lợi thúc đẩy phát triển nông nghiệp nông thôn gắn với đề án tái cơ cấu nông nghiệp nông thôn tại địa phương.
Tính đến thời điểm này, các tổ chức tín dụng ở Cà Mau đã cho vay hơn 66.600 lượt khách hàng để phát triển nông nghiệp nông thôn.
Với tổng số tiền hơn 10.600 tỷ đồng, trong đó có 410 doanh nghiệp và các hợp tác xã được vay với số tiền hơn 4.700 tỷ đồng, chiếm 44.
Số còn lại là cho vay đối với hội nông dân với số tiền hơn 5.900 tỷ đồng.
Nhờ tiếp cận được nguồn vốn ưu đãi và sử dụng đúng mục đích, có hiệu quả vào quá trình mở rộng sản xuất mà thu nhập và đời sống của nhân dân.
Nhiều vùng nông thôn tại Cà Mau đã được cải thiện theo chiều hướng tích cực.
Riêng đối với doanh nghiệp, nhờ tiếp cận vốn lãi suất thấp đã giúp doanh nghiệp yên tâm đầu tư, mở rộng quy mô sản xuất để tạo thêm nhiều việc làm cho người dân tại địa phương.